Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử hai bị cáo là Phạm Thị Nga, quê ở tỉnh Lạng Sơn, trú tại quận Sơn Trà và Phạm Thị Bích Phượng, trú tại quận Hải Châu về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 10 năm 2014, tại bến xe Đà Nẵng, trong khi vận chuyển ma túy từ Lạng Sơn về Đà Nẵng, đối tượng Nga đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố bắt quả tang, thu giữ 2.500 viên thuốc lắc và 168 viên hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp khách sạn Honey trên đường Ngô Quyền do Nga làm chủ, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ thêm 140 gam ma túy dạng đá.
Đặc biệt, tại nhà trẻ trên đường Vũ Tông Phan mà Nga cho con gái là Phạm Thị Bích Phượng quản lý, lực lượng trinh sát đã phát hiện thu giữ 2,2 kg ma túy dạng đá được cất giấu trong các chai sữa trẻ em để trong phòng giáo viên.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Căn cứ vào lời khai và chứng cứ có được, Tòa án Nhân dân thành phố đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Nga mức án chung thân và Phạm Thị Bích Phượng 20 năm tù giam cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.